Kính thưa quý vị, trong hai ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 5, Ban chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức trọng thể lễ tang đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nguyên Cố vấn Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam theo nghi thức quốc tang.
Cũng trong thời gian diễn ra lễ tang, Đại sứ quán Việt Nam tại các nước đã tổ chức trọng thể lễ viếng đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nguyên Cố vấn Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sáng ngày 3 tháng 5 đã diễn ra lễ viếng trọng thể với sự có mặt của các cán bộ, nhân viên Đại sứ quán cùng gia đình và đông đảo đại diện cộng đồng lưu học sinh Việt Nam tại Trung Quốc.
Trong giờ phút đầy tiếc thương và xúc động, đại biện Phạm Thanh Bình cùng tập thể đại sứ quán, đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Bắc Kinh đã cùng nhau hướng về Tổ quốc, thắp hương và kính cẩn nghiêng mình để tưởng nhớ và vĩnh biệt nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Trong 2 ngày mở sổ tang, về phía Trung Quốc, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình, Thủ tướng Lý Khắc Cường, Chủ tịch Quốc hội Lật Chiến Thư, Chủ tịch Chính hiệp Uông Dương đã gửi vòng hoa viếng nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Phó Chủ tịch Chính hiệp Lưu Kỳ Bảo, đại diện Ban liên lạc Đối ngoại Trung ương, một số bộ ban ngành, cơ quan đoàn thể, trường đại học, viện nghiên cứu nhân sĩ hữu nghị, doanh nghiệp đã đến viếng nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh và ghi sổ tang.
Về phía ngoại giao đoàn, nhiều đại sứ, đại diện cơ quan ngoại giao các nước tại Bắc Kinh đã đến viếng nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh, ghi sổ tang và bày tỏ chia buồn với Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Ngày 3 tháng 5 tại New York, phái đoàn đại diện thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc đã tổ chức trang trọng lễ viếng và mở sổ tang tưởng nhớ Đại tướng, nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Chánh văn phòng Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đã cử đại diện đến viếng và ghi sổ tang.
Đại diện phái đoàn các nước, các cơ quan thuộc Liên Hợp Quốc, bạn bè quốc tế và bà con kiều bào đến viếng và gửi lời chia buồn sâu sắc nhất đến nhân dân Việt Nam và gia đình nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh, một nhà.
Lãnh đạo tài năng và đáng kính.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hoa Kỳ cũng đã tổ chức trọng thể lễ viếng và mở sổ tang đồng chí Đại tướng, nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Đại diện các cơ quan chính quyền Hoa Kỳ, các tổ chức đoàn thể và các cơ quan đại diện ngoại giao tại Washington DC.
Đại sứ, đại diện các nước, lãnh đạo các hiệp hội doanh nghiệp, tổ chức phi chính phủ và bà con người Việt đã ghi sổ tang bày tỏ sự kính trọng.
Nguyên Chủ tịch Lê Đức Anh và chuyển lời chia buồn sâu sắc tới gia quyến và tới nhà nước, chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Sáng mùng 3 tháng 5, Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Anh đã tổ chức trang trọng lễ viếng và mở sổ tang tưởng nhớ Đại tướng, nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Viết trong sổ tang, Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Anh thay mặt nhân dân và chính phủ Anh bày tỏ chia buồn sâu sắc nhất trước sự ra đi của Đại tướng Lê Đức Anh.
Nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam. Nhiều đại sứ các nước cũng đã đến chia buồn, ghi sổ tang tại Đại sứ quán Việt Nam tại London.
Từ sáng ngày 3 tháng 5 đến hết ngày 4 tháng 5, Đại sứ quán Việt Nam tại Italia đã tổ chức lễ viếng và mở sổ tang tưởng niệm Đại tướng, nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Với sự tham gia của cán bộ, nhân viên, gia đình các cơ quan đại diện Việt Nam tại Italia.
Ngay sau lễ viếng, đại diện chính phủ, Bộ Ngoại giao Italia, đại sứ các nước tại Italia như Hàn Quốc, Philippines, Indonesia, Thái Lan và cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống học tập tại Italia cũng đã đến viếng và ghi sổ tang tại trụ sở đại sứ quán.
Đại sứ quán Việt Nam tại Canada tổ chức trang trọng lễ viếng và mở sổ tang tưởng nhớ Đại tướng nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Đại diện các nước trong đoàn ngoại giao Ottawa, các cơ quan chính phủ Canada, bà con kiều bào, các bạn bè Canada đến viếng và ký sổ tang.
Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại thành phố Vancouver cũng đã tổ chức lễ viếng và mở sổ tang nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Ngày 3 tháng 5 tại thủ đô Praha, Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Séc đã tổ chức mở sổ tang và lễ viếng tưởng niệm Đại tướng, nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Đại diện Bộ Ngoại giao Séc và các cơ quan đại diện ngoại giao cùng đại diện cộng đồng người Việt Nam, các hội đoàn thể, du học sinh Việt Nam tại Cộng hòa Séc.
Đại sứ các nước đã đến viếng và ghi sổ tang, bày tỏ tình cảm tiếc thương và chia buồn sâu sắc tới chính phủ và nhân dân Việt Nam cũng như gia đình Đại tướng Lê Đức Anh.
Đại sứ quán Việt Nam tại Mexico đã tổ chức lễ viếng và mở sổ tang Đại tướng nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Trong không khí trang trọng, Đại sứ Nguyễn Hoài Dương nêu bật tấm gương sáng về đạo đức cách mạng, chiến sĩ cách mạng trung kiên, nhà lãnh đạo tài ba của Đảng, Nhà nước và quân đội.
Và khẳng định Chủ tịch sẽ mãi là tấm gương sáng cho các thế hệ cán bộ đảng viên noi theo.
Đại diện Bộ Ngoại giao Mexico, các đại sứ, đại diện đại sứ quán của nhiều nước tại Mexico, các chính đảng đã đến viếng và ghi.

Đại sứ quán Việt Nam tại Nam Phi đã tổ chức trọng thể lễ viếng và mở sổ tang tưởng nhớ Đại tướng nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Đại diện hàng chục đại sứ quán, các phái đoàn ngoại giao và đại diện chính phủ Nam Phi, đông đảo bà con cộng đồng người Việt Nam.
Các cán bộ, học sinh đang sinh sống, học tập và làm việc tại Nam Phi đã tới viếng nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Các lưu bút trong sổ tang bày tỏ sự ngưỡng mộ của bạn bè quốc tế với nguyên Chủ tịch nước, một lãnh đạo vĩ đại của nhân dân Việt Nam.
Đại sứ quán Việt Nam tại Argentina trang trọng tổ chức lễ viếng và mở sổ tang tưởng niệm Đại tướng nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Trong thời gian mở sổ tang, đông đảo đại diện của các cơ quan ban ngành nước sở tại, Đảng Cộng sản Argentina.
Viện Văn hóa Argentina Việt Nam và bạn bè Argentina, cùng các đại sứ và trưởng cơ quan đại diện nhiều nước trong đoàn ngoại giao.
đã tới chia buồn và bày tỏ sự cảm thông với nhà nước và nhân dân việt nam trước mất mát to lớn